Thưa quý vị và các bạn, vàng đắt khách ngày vía thần tài, giá rau vẫn tăng cao sau Tết.
Quả bóng đá Made in Vietnam có thể sẽ được sử dụng trong các giải đấu bóng đá tầm cỡ quốc tế.
Đây là những nội dung sẽ được đề cập trong 5 phút của chương trình Nhịp sống kinh tế ngày hôm nay.